Trong lều bạt dưới gốc cây bên ngoài trại. Chính vì vậy, việc thực thi các biện pháp chống dịch rất khó khăn. Một ca nhiễm khác tại một trại tị nạn trên đảo Chios là một người đàn ông 35 tuổi đến từ Yemen được thông báo hồi tháng trước. Các trại tị nạn trên đảo của Hy Lạp đều đang phải phong tỏa đến ngày 15 tháng 9. Toàn thế giới hiện ghi nhận trên 26,17 triệu ca mắc COVID-19, trong đó hơn 867.000 ca tử vong. Tại thành phố Đà Nẵng, sau một thời gian tạm dừng thi công để phòng chống dịch COVID-19, mới đây Ủy ban Nhân dân thành phố đã quyết định cho phép thi công trở lại các công trình trọng điểm trên địa bàn, nhưng phải tuyệt đối bảo đảm các nguyên tắc phòng chống dịch bệnh. Kể từ khi được phép thi công trở lại, các công trường hàng ngày công nhân làm việc thường xuyên được đo thân nhiệt, rửa tay sát khuẩn, luôn đeo khẩu trang khi làm việc. Các công trình còn phân chia 50% số công nhân làm việc và mọi sinh hoạt được khép kín 24 trên 24 giờ. Cảm thấy coi như là một tháng nghỉ Covid rồi, bây giờ tôi coi lại làm lại công trình thì tôi cảm thấy anh em cũng vui vẻ, sum họp, vệ sinh sạch sẽ, môi trường, coi như là chúng tôi cũng giữ gìn cho bản thân của chúng tôi. Tất cả các công nhân mà trước lúc vào ca là đều được đo thân nhiệt, đội mang đồ bảo hộ, bịt khẩu trang, xịt sát khuẩn và ghi tên lại số công nhân làm việc cái ca đó trên một ngày.
Và sau đó mới được vào làm việc trong công đường.
Nếu mà những công nhân nào mà không đảm bảo điều kiện là không cho phép vào công trường.
Và trong quá trình làm thì đơn vị là ban quản lý dự án và tư vấn giám sát.
Sẽ luôn luôn thường xuyên kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Đối với các dự án trọng điểm của thành phố, ngoài việc thi công bảo đảm đúng tiến độ.
Thì các quy định về phòng chống dịch tại công trình luôn được quán triệt đối với từng cá nhân, đơn vị.
Lãnh đạo quận huyện có trách nhiệm phối hợp với ngành y tế đến công trình kiểm tra, làm việc với chủ đầu tư và nhà thầu.
Thành phố yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện căn cứ tình hình thực tế tại địa phương.
Kiểm tra cụ thể từng công trình, từ đó quyết định cái việc cho phép thi công hay là không cho phép thi công.
Đồng thời cũng giao cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận huyện.
Có trách nhiệm kiểm tra giám sát và xử lý vi phạm.
Hiện Đà Nẵng có gần 20 dự án đủ điều kiện được phép thi công trở lại.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang từng bước được kiểm soát.
Việc cho phép thi công các dự án trọng điểm sẽ góp phần khôi phục, phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Chính phủ vừa đồng ý với đề xuất giấy phép lái xe được cấp 12 điểm mỗi năm.
Nếu tài xế không bị trừ hết điểm sẽ được cấp lại 12 điểm để áp dụng cho năm kế tiếp hoặc không vi phạm giao thông sẽ được cộng điểm.
Nội dung trên được Chính phủ thống nhất đưa vào nghị quyết số 123 sau phiên họp chuyên đề xây dựng pháp luật cuối tháng 8.
Chính phủ sẽ quy định cụ thể thẩm quyền, căn cứ, trình tự, thủ tục thực hiện, bảo đảm đơn giản hợp lý, tránh phiền hà cho người dân.
Việc này nhằm khuyến khích tài xế chấp hành tốt quy định luật giao thông và bảo đảm việc công bằng, thưởng phạt phân minh.
Huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau là địa phương thiệt hại nặng nề nhất do ảnh hưởng từ đại hạn vừa qua.
Với hơn 1.200 vị trí sụt lún tại các tuyến đường giao thông, tổng chiều dài trên 23,5 km.
Theo ước tính của huyện thì tổng kinh phí khắc phục vào khoảng trên 56 tỷ đồng, nhưng do thiếu kinh phí nên làm ảnh hưởng đến tiến độ khắc phục sự cố sụt lún.
Đến thời điểm hiện nay thì vì nguồn lực hạn chế, địa phương mới chỉ khắc phục được 101 vị trí với tổng nguồn trên 2 tỷ đồng.
Khôi phục hiện trạng trên 2,1 km đường đã bị sụt lún trước đó.
Ubnd huyện Trần Văn Thời cũng vừa hỗ trợ cho 9 xã và thị trấn với số tiền gần 1 tỷ đồng để gia cố.
Nhằm hạn chế sạt lở tại những vị trí sụt lún.
Đồng thời, các địa phương này đã vận động nhân dân sử dụng các vật liệu sẵn có tại chỗ để khắc phục sụt lún.
Tiếp theo chương trình.
Chuyển sang một số thông tin về kinh tế.
Bộ Công Thương nhận định quỹ bình ổn đã đóng góp vai trò quan trọng trong quản lý điều hành giá của nhà nước.
Giúp cho việc kiểm soát lạm phát, bảo vệ người tiêu dùng.
Và với đặc thù kinh tế thị trường của Việt Nam thì việc duy trì quỹ bình ổn vẫn cần thiết.
Thời gian qua, quỹ bình ổn xăng dầu.
Đã góp phần giữ sự bình ổn nói chung, đặc biệt là góp phần cho hoạt động quản lý nhà nước.
Đóng góp vai trò của mình với an sinh xã hội, với đời sống người dân nói riêng.
Và sự phát triển của xã hội nói chung.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, tổng số trích quỹ bình ổn giá xăng dầu trong quý 2 năm 2000.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2020 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2020 là hơn 5.490 tỷ đồng.
Còn số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu đến hết quý 2 là hơn 9.981 tỷ đồng.
Giá xăng dầu ở Việt Nam của chúng ta nó vẫn tương đối ổn định và nó phù hợp với cái môi trường.
Cũng như cái thị trường của chúng ta mà nó không đến cái mức gọi là nó quá có những cái biến động nó quá đột biến.
Gây tác động đến cái người sử dụng hoặc là đến cái nền sản xuất kinh doanh.
Và đây là cái mà chúng tôi đánh giá rằng là cái hiệu quả rất tốt của cái hoạt động quản lý xăng dầu.
Cũng như cái hoạt động mà đáng kể của cái quỹ bình ổn trong cái thời gian vừa qua.
Bộ Công Thương cũng khẳng định quỹ bình ổn đã đóng góp vai trò quan trọng trong quản lý điều hành giá của nhà nước.
Giúp cho việc kiểm soát lạm phát, bảo vệ người tiêu dùng khi giá cao.
Và với đặc thù kinh tế thị trường của Việt Nam, khi thị trường xăng dầu chưa đến mức cạnh tranh.
Thì quỹ bình ổn vẫn là công cụ quản lý hữu hiệu để tránh trường hợp các doanh nghiệp lớn.
Lạm dụng vị trí thống lĩnh thị trường, liên kết về giá ảnh hưởng đến mục tiêu lạm phát.

Và mới đây, Văn phòng Chính phủ đã có thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Tại cuộc họp về việc ban hành nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định 83/2014 về kinh doanh xăng dầu.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính.
Tiếp thu giải trình ý kiến của các bộ, cơ quan và hoàn thiện dự thảo nghị định sửa đổi.
Nghị định 83 trình chính phủ trong tháng 9 này.
Trong đó cần tập trung giả soát, thống nhất phương án trình chính phủ.
Về cơ chế phối hợp điều hành giá xăng dầu, công thức tính giá cơ sở mặt hàng xăng dầu.
Chu kỳ điều chỉnh quỹ bình ổn giá.
Trong khi đa số các cửa khẩu đường bộ hoạt động xuất nhập khẩu đều sụt giảm.
Do ảnh hưởng từ dịch COVID-19, thì tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành, tỉnh Lào Cai.
Hoạt động xuất nhập khẩu vẫn được duy trì ổn định.
Giá trị kim ngạch xuất khẩu từ đầu năm đến nay cao xấp xỉ bằng cùng kỳ năm trước.
Tổng giá trị hàng hóa xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lào Cai trong tháng 8 năm 2000.
Ước đạt trên 280 triệu đô la Mỹ, tăng 6,6% so với tháng 7 năm 2020, giảm 2,48% so với cùng kỳ năm 2019.
Lũy kế 8 tháng ước đạt trên 1.980 triệu đô la Mỹ.
Đặc biệt tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành, giá trị kim ngạch xuất khẩu cao hơn 2 lần so với giá trị nhập khẩu.
Đây là cửa khẩu hiếm hoi của Việt Nam.
Có tỷ lệ xuất siêu đạt ở mức cao như vậy, nhất là trong giai đoạn sắp xuất nhập khẩu bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Theo cùng thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, 8 tháng đầu năm 2020, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh đạt gần 827.000 tỷ đồng, giảm 3,3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong tháng 8, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh ước đạt
Tỷ đồng, giảm 2,1% so với tháng trước và giảm 5,2% so với tháng 8 năm 2019.
Dịch COVID-19 tái bùng phát đã ảnh hưởng đến các hoạt động thương mại dịch vụ trên địa bàn.
Mặc dù các trung tâm thương mại, siêu thị, doanh nghiệp thực hiện nhiều chương trình khuyến mãi, nhưng do tâm lý lo sợ nên sức mua không cao.
Du lịch lữ hành, khách sạn tiếp tục đình trệ, lũy kế 8 tháng, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng đạt 826.844 tỷ đồng.
Giảm 3,3% so với cùng kỳ năm trước.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, trong tháng 7, xuất khẩu cá tra sang Mỹ đã tăng trở lại sau 3 tháng giảm liên tiếp.
Tính đến hết tháng 7, tổng giá trị xuất khẩu cá tra sang thị trường Mỹ đạt gần 134 triệu đô la Mỹ, giảm hơn 20% so với cùng kỳ năm trước.
Nhưng trong tháng 7 này, giá trị xuất khẩu cá tra sang thị trường này đã tăng nhẹ 4,5%.
Trong suốt 3 năm trở lại đây, Trung Quốc, Mỹ và EU vẫn là ba thị trường lớn nhất và.
Mong đợi của các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra Việt Nam.
Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, những ngày này nông dân các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long vào cao điểm thu hoạch lúa hè thu năm 2000.
Đến nay, toàn vùng đã thu hoạch hơn 1,1 triệu hecta với năng suất bình quân từ 5,6 đến 5,9 tấn một hecta.
Thương lái thu mua lúa IR 50404 tại ruộng từ 5.800 đến 6.100 đồng một kg.
Lúa thơm đài từ 6.100 đến 6.300 đồng một kg.
Lúa jasmine khoảng 6.300 đồng một kg.
Lúa nhật từ 7.000 đến 7.500 đồng một kg.
Sau khi trừ chi phí, nông dân bảo đảm lợi nhuận từ 20 đến 25 triệu đồng một hectare.
Cùng với việc khẩn trương thu hoạch lúa hè thu, nông dân các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long cũng nhanh chóng sản xuất vụ lúa thu đông.
Tính đến đầu tháng 9, toàn vùng đã xuống giống khoảng hơn 550.000 trên 800.000 hectare.
Số diện tích còn lại sẽ cố gắng gieo xạ rứt điểm vào giữa tháng 9.
Quá trình cải cách mạnh mẽ, quyết liệt của chính phủ cùng với nỗ lực của cộng đồng doanh nghiệp đã góp phần tạo nên những điểm sáng ấn tượng của khu vực kinh tế tư nhân thời gian qua.
Trong bối cảnh nền kinh tế có nhiều biến động, cộng đồng doanh nghiệp đã có những suy nghĩ trăn trở cùng với chính phủ, nỗ lực để phục hồi, vượt qua khủng hoảng.
Theo dòng chảy lịch sử, cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đã phát triển mạnh mẽ cả về quy mô và bản lĩnh để đáp ứng yêu cầu từng thời kỳ của đất nước.
Trong bất kỳ hoàn cảnh khó khăn nào, cộng đồng doanh nghiệp vẫn luôn giành được nhiều thành tựu to lớn, làm tròn vai trò nền tảng, trụ đỡ cho kinh tế nước nhà.
Trong những năm gần đây, cùng với môi trường kinh doanh ổn định và ngày càng được cải thiện, các doanh nghiệp Việt Nam đã có những bước phát triển vượt bậc về số lượng và chất lượng doanh nghiệp cũng được cải thiện.
Trong giai đoạn 2015-2019, khu vực doanh nghiệp tư nhân đã trỗi dậy mạnh mẽ.
Thể hiện rõ vai trò tiếp tục là động lực tăng trưởng kinh tế.
Nước nhà với tốc độ tăng trưởng doanh thu kép trung bình lớn nhất 30.
Trong suốt chiều dài lịch sử từ khi lập quốc đến nay thì phần nào đó doanh nhân, doanh nghiệp cũng đã thể hiện được vai trò lịch sử.
Còn trong giai đoạn hiện nay thì cái nền kinh tế của chúng ta đã nền kinh tế thị trường và có sự hội nhập rất sâu vào đời sống kinh tế quốc tế.
Cái khối doanh nghiệp tư nhân đã giải quyết một khối lượng việc làm rất lớn cho đông đảo người lao động trong nước.
Và cái con số việc làm trong khối dân doanh này nó càng ngày.
Nó càng cái xu thế nó tăng lên thì tôi cho rằng là cái cộng đồng doanh nghiệp càng ngày càng được tôn trọng và càng đóng góp vai trò rất là quan trọng hơn nữa.
Năm 2020, nền kinh tế Việt Nam cũng như toàn cầu đang chịu những thách thức rất lớn do tác động của đại dịch COVID-19.
Trong bối cảnh đó, cộng đồng doanh nghiệp sẽ đóng vai trò là trụ đỡ cho nền kinh tế.
Sau thời gian giãn cách xã hội, có lẽ các lãnh đạo doanh nghiệp đã có đủ.
Thời gian quý báu để tư duy lại về con đường phát triển mới của doanh nghiệp của mình.
Thiết nghĩ đây là cơ hội trăm năm một thửa cho cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam chúng ta.
Cơ hội này trước hết là dành cho doanh nghiệp trong nước, nhưng nếu chúng ta không biết tận dụng, không nắm được thời cơ hội, nắm bắt được cơ hội đó, các doanh nghiệp nước ngoài sẽ đến lấy.
Nếu chúng ta không có những cái chính sách từ chính phủ, các chính sách cơ bản về vĩ mô thì các doanh nghiệp sẽ tự bơi.
Thì tôi nghĩ rằng sẽ rất khó để tồn tại trong thời điểm hiện nay.
Và bản thân quốc gia nào, thời điểm nào trên thế giới cũng luôn có những giai đoạn khó khăn và giai đoạn thuận lợi.
Giai đoạn hiện tại chính là giai đoạn tốt nhất để các doanh nghiệp sẽ cấu trúc lại, hoàn thiện lại và bản thân sẽ nhìn lại chính mình để có những cái giải pháp khắc phục hậu quả.
Thì cũng là cơ hội rất tốt để các doanh nghiệp sẽ xây dựng những cái bản lĩnh của mình, để từ đó tạo ra một cái thế hệ mới, lãnh đạo mới.
Lãnh đạo trong một thời kỳ mới khi dịch bệnh đi qua.
Hàng loạt giải pháp để hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua khó khăn, thách thức do đại dịch đã được nhà nước triển khai trong thời gian ngắn vừa qua.
Tuy nhiên, bản thân cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân cũng cần tái cấu trúc, thay đổi thị trường, tăng cường liên kết để cùng tái cơ cấu, phục hồi và phát triển lớn mạnh qua những giai đoạn biến động.
Ngay sau khi nước nhà vừa giành được độc lập, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã rất quan tâm tới công tác vận động kiều bào.
Đầu năm 1946, trong thư chúc Tết kiều bào, người khẳng định Tổ quốc và chính phủ cũng luôn luôn nhớ thương các đồng bào như bố mẹ thương nhớ những người con đi vắng.
Có thể nói trong suốt 75 năm qua, trên chặng đường vươn tới mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng văn minh của đất nước.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài thực sự là một nguồn lực quan trọng với nhiều đóng góp cụ thể.
Việc triển khai những chủ trương chính sách có hiệu quả đem lại những lợi ích thiết thực cho kiều bào.
Khẳng định sự quan tâm sâu sắc của Đảng và Nhà nước đối với cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Tạo được nhận thức đúng đắn, khích lệ lòng yêu nước, khuyến khích sự đóng góp tích cực của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài đối với công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Chỉ cần nói đến hai tiếng Việt Nam là bà con đều hướng về quê hương đất nước.
Cái cơ sở mà lớn nhất ấy.
Đấy là chính cái chính sách đại đoàn kết dân tộc của chúng ta.
Và để thực hiện được bà con hướng về đất nước ấy.
Thực hiện đại đoàn kết này.
Chính đây là cái tình yêu đối với quê hương đất nước.
Đoàn kết lại, hướng về quê hương đất nước và chung tay xây dựng đất nước.
Rất là nhiều các anh chị em kiều bào đã sẵn sàng.
Lượng kiều hối lũy kế từ năm 1993 đến nay đạt khoảng 160 tỷ đô la Mỹ.
Góp phần quan trọng trong việc cân bằng cán cân thanh toán.
Là nguồn vốn đầu tư góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Hàng năm có khoảng 400 đến 500 lượt chuyên gia trí thức người Việt Nam ở nước ngoài.
Tham gia hoạt động khoa học công nghệ ở Việt Nam.
Giáo dục đào tạo, đóng góp nhiều ý kiến sâu rộng, thiết thực trong các vấn đề phát triển của đất nước.
Xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và phát triển công nghệ trong nước.
Người bà con chúng ta trong tổng số 5,3 triệu người Việt Nam sống nước ngoài.
Đã là một cái đại sứ kết nối giữa Việt Nam với cả các nước.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị.
Của chúng ta, các nước trên thế giới.
Và góp phần của chúng ta để mang cái văn hóa Việt Nam ra thế giới.
Thì tôi cho rằng đấy cái đóng góp hết sức to lớn mà chúng ta không thể đánh giá hết được.
Chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước ta là luôn coi cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Là bộ phận không tách rời, là bộ phận máu thịt của cộng đồng dân tộc Việt Nam.
Sự thực với khoảng 5,3 triệu người sinh sống tại hơn 130 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó hơn 500.000 người có trình độ đại học trở lên.
Nhiều kỹ sư, chuyên gia hàng đầu.
Trong các lĩnh vực khoa học, công nghệ, kinh tế, tài chính.
Và một số đã tham gia hệ thống chính trị của các nước.
Các kiều bào luôn cho thấy tình cảm gắn bó với quê hương.
Hướng về nguồn cội, sẵn sàng đóng góp trí tuệ, chất xám.
Chung tay dựng xây đất nước hùng cường, thịnh vượng.
Có vị thế xứng đáng trong khu vực và trên thế giới.
Chào mừng Ngày âm nhạc Việt Nam lần thứ 11.
Và thành công của Đại hội Hội Nhạc sĩ Việt Nam nhiệm kỳ 10.
Hội Nhạc sĩ Việt Nam phối hợp với Trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội.
Tổ chức chương trình nghệ thuật trực tuyến đặc biệt với chủ đề Âm sắc mùa thu. Nhằm bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19, năm nay Hội Nhạc sĩ Việt Nam đã tổ chức chương trình nghệ thuật thông qua hình thức.
Trực tuyến với 18 ca khúc cùng với sự tham gia biểu diễn của các giọng ca được yêu mến như nghệ sĩ nhân dân Thái Bảo, nghệ sĩ ưu tú Việt Hoàn, ca sĩ Vũ Thắng Lợi, Lương Nguyệt Anh, Thu Thủy, Nhật Linh, Cát Tiên cùng tốp ca trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội.
Chương trình được phát trực tuyến trên fanpage của Hội Nghệ sĩ Việt Nam.
Và Trường Văn hóa Nghệ thuật Quân đội.
Xuyên suốt chương trình là những ca khúc được kết cấu chặt chẽ.
Tạo sự liền mạch trong cảm xúc về tình yêu quê hương đất nước.
Chương trình Âm sắc mùa thu đã mang đến cho công chúng nhiều cảm xúc và dư âm đẹp.
Tiếp theo cho phần tin quốc tế, Thủ tướng Liên bang.
Cam kết thành lập chính phủ kỹ trị.
Mỹ siết hạn chế di chuyển với nhân viên ngoại giao Trung Quốc.
Chính khách được chỉ định làm thủ tướng của Liban.
Ông Mustafa Adib đã cam kết sẽ thành lập một chính phủ kỹ trị.
Nhằm thúc đẩy cải cách cần thiết tại quốc gia đang vật lộn chống chọi.
Với cuộc khủng hoảng kinh tế và chính trị nghiêm trọng trong nước hiện nay.
Tuyên bố được ông Mustafa Adib.
Đưa ra sau chuyến thăm của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tới Liban.
Trong đó, ông Macron nêu rõ các nhà lãnh đạo chính trị đã cam kết về lộ trình cải cách.
Và một chính phủ mới sẽ được thành lập trong vòng 2 tuần.
Chính phủ trước đó của Liban đã từ chức do sức ép dư luận mạnh mẽ.
Sau các vụ nổ kinh hoàng tại cảng Beirut ngày 4 tháng 8.
Khiến ít nhất 190 người thiệt mạng và hàng nghìn người bị thương.
Thủ tướng được chỉ định Adib cho hay.
Ông hy vọng sẽ nhanh chóng thành lập được chính phủ.
Gồm một đội ngũ gắn kết tập trung vào xử lý nhiều hồ sơ đang tồn đọng.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo thông báo thắt chặt hạn chế đi lại với nhân viên ngoại giao Trung Quốc.
Để trả đũa nước này kiểm soát đại diện Mỹ.
Trong thông cáo ngày 2 tháng 9.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết Trung Quốc đã hạn chế quyền đi lại và gặp gỡ.
Của các nhân viên ngoại giao Mỹ trong nhiều năm.
Bằng những quy định vượt quá quy tắc quốc tế và ngoại giao.
Ngược lại, các nhân viên ngoại giao Trung Quốc ở Mỹ được quyền tiếp cận cởi mở.
Với xã hội Mỹ.
Sau thông cáo trên, các đại diện ngoại giao cấp cao Trung Quốc sẽ phải được Bộ Ngoại giao Mỹ đồng ý.
Trước khi tới thăm các trường đại học hoặc gặp quan chức địa phương tại nước này.
Các sự kiện văn hóa do Đại sứ quán Trung Quốc tổ chức ngoài khuôn viên trụ sở.
Với hơn 50 người tham dự cũng phải chờ cấp phép từ Bộ Ngoại giao Mỹ.
Cựu Ngoại trưởng Fumio Kishida đã hứng chịu chỉ trích từ công chúng Nhật Bản.
Sau khi đăng tải một bức hình của vợ chồng ông trên trang Twitter cá nhân.
Trong bức ảnh.
Cựu Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida mặc trang phục công sở ngồi trước bàn ăn.
Trong khi vợ của ông đeo tạp dề đứng phục vụ ở góc bàn.
Ở nội dung chú thích, ông Kishida bày tỏ sự biết ơn vì người vợ đã đi 800 km.
Từ quê nhà Hiroshima tới Tokyo, hỗ trợ ông trong cuộc chạy đua vị trí lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự Do.
Sau khi bức ảnh được đăng tải, công chúng Nhật Bản đã phản ứng bằng những bình luận nghiêm khắc.
Dành cho ông Kishida. Nhiều ý kiến cho rằng đây giống như hình ảnh ông chủ và người hầu.
Hoặc một thực khách và nữ phục vụ. Ý kiến khác cho rằng cựu ngoại trưởng đáng lẽ có thể.
Cải thiện hình ảnh bằng cách đăng tải bức hình ông và vợ cùng ăn với nhau.
Đại dịch COVID-19 khiến nạn tảo hôn trên khắp Ấn Độ gia tăng vì nhiều người thất nghiệp.
Các gia đình gặp khó khăn ép con gái lấy chồng để giảm gánh nặng về tài chính.
Xu hướng gia tăng nạn tảo hôn ngày càng trở nên trầm trọng do các trường học vẫn đóng cửa.
Từ tháng 3, nhiều gia đình nghèo dựa vào trường học.
Công của chính phủ để nuôi dạy con cái, bởi các bữa ăn giữa ngày ở trường thường được trợ giá.
Không có nguồn trợ cấp này, các gia đình buộc phải để con trai đi làm và ép con gái lấy chồng.
Chủ tịch Ủy ban bảo vệ quyền trẻ em bang Tây Bengal nhận định.
Mỗi trẻ em gái khi không đến trường đều có nguy cơ trở thành cô dâu trẻ em.